Tết Trung thu đang đến rất gần, những ngày này khắp nơi trên cả nước từ thành phố lớn đến vùng nông thôn.
Trẻ em nơi đâu cũng náo nức mong chờ đến ngày hội trăng rằm.
Tại các địa phương, Tết Trung thu được sự quan tâm của các cấp các ngành là những hoạt động rất thiết thực dành cho trẻ em.
Sau đây là ghi nhận ngày hội trăng rằm tại một số địa phương.
Tại trường tiểu học xã Mường Tiếp, huyện Kỳ Sơn, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Nghệ An phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Tổ chức chương trình Trung thu về bản lần thứ tư.
Tết Trung thu năm nay mang chủ đề Trung thu về bản, được Hội Chữ thập đỏ Nghệ An và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An tổ chức.
Nhằm động viên các em nhỏ xã biên giới Mường Tiếp nói riêng và huyện rẻo cao Kỳ Sơn nói chung.
Đồng thời cũng tặng quà hỗ trợ, động viên, chia sẻ với bà con bị thiệt hại do lũ lụt với tổng trị giá 147 triệu đồng.
Cùng nhiều xuất quà cho các hộ dân bị ảnh hưởng thiệt hại do lũ lụt.
Ngày 22 tháng 9.
Tại thành phố Đà Nẵng, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam phối hợp tổ chức chương trình Thắp sáng những ước mơ lần thứ 5 năm hai nghìn.
Ban tổ chức chương trình đã trao 300 suất quà và học bổng cho 300 thiếu nhi tiêu biểu có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Có nguy cơ bỏ học thuộc vùng khó khăn, thiên tai, lũ lụt tại các tỉnh, thành phố.
Đây là dịp để trẻ em của một số tỉnh, thành phố giao lưu, vui chơi, nhận quà và học bổng từ chương trình.
Sự động viên khích lệ của các cấp, ngành đối với trẻ em kém may mắn phần nào giúp các em có thêm động lực để vươn lên trong học tập và cuộc sống.
Còn tại Bình Thuận, lễ hội Trung thu năm 2018 tại thành phố Phan Thiết được tổ chức với chủ đề Thiếu nhi Phan Thiết.
Vui Tết Trung thu, học tập chăm ngoan, vui chơi sáng tạo, làm theo lời Bác.
tham gia lễ hội trung thu năm nay có bốn mươi năm trường trung học cơ sở tiểu học cùng với mười tám phường xã trên địa bàn thành phố phan thiết
các trường trung học cơ sở tiểu học cùng với mười tám phường xã trên địa bàn thành phố phan thiết
Lễ hội rước đèn Trung thu ở Phan Thiết là một hoạt động văn hóa truyền thống lâu đời, đặc sắc và rất độc đáo.
Mang lại niềm vui cho các em thiếu niên nhi đồng, thu hút hàng nghìn người dân địa phương và khách du lịch cùng tham gia.
Vừa qua, tỉnh đoàn Hải Dương cũng đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân thị xã Chí Linh tổ chức chương trình Tết Trung thu.
Đêm hội trăng rằm thắp sáng ước mơ thiếu nhi Hải Dương.
Nhân dịp này, các tổ chức đã tặng nhiều phần quà ý nghĩa cho các em thiếu nhi có thành tích xuất sắc trong học tập.
Học sinh nghèo vượt khó, trẻ em khuyết tật, học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Ban tổ chức đã trao tặng 100 xuất quà cho các em học sinh vượt khó học tốt.
Thị xã Chí Linh tặng 594 xuất quà cho các em có hoàn cảnh khó khăn.
Trao tặng bằng khen của Ban Chấp hành Trung ương Đoàn và học bổng Kim Đồng.
Mỗi suất quà trị giá 1 triệu đồng cho hai em có thành tích xuất sắc trong công tác đội và phong trào thiếu nhi.
Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đắk Lắk.
Vừa qua đã tổ chức chương trình Vui Tết Trung thu năm 2018 cho 700 trẻ em các dân tộc.
Trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn.
Đồng thời trao tặng 5 hợp đồng bảo hiểm an sinh giáo dục, 150 học bổng và cặp sách.
Chiếc xe đạp cho trẻ em nghèo, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt vượt khó học giỏi.
Nằm trong chuỗi các hoạt động nhân dịp Tết Trung thu.
Ủy ban nhân dân tỉnh, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức đêm hội trăng rằm năm 2018.
Tại thị xã Buôn Hồ và tặng 50 suất học bổng, 20 chiếc xe đạp cho trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.